Hai đặc phái viên trên có nhiệm vụ truyền đạt tới giới chức cấp cao của Mỹ và Nhật Bản thông điệp quốc gia của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, trong đó đề cập những nét cơ bản trong chính sách đối ngoại mới của chính phủ Hàn Quốc.
Hai ông cũng có nhiệm vụ thảo luận với giới chức nước chủ nhà về cách thức tăng cường quan hệ song phương cũng như thu xếp các cuộc gặp cấp cao trong thời gian tới.
Ngoài ra, hai bên cũng thảo luận về hồ sơ hạt nhân của Triều Tiên và hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ triển khai tại Hàn Quốc.
Tại cuộc hòa đàm lần thứ 6 về Syria vừa được nối lại ở Geneva, Thụy Sĩ, Liên Hợp Quốc đã bất ngờ đề xuất vạch lộ trình soạn thảo một hiến pháp mới.
Đại diện các bên tham gia hòa đàm đã nhận được tài liệu, song chưa đưa ra bình luận gì về đề xuất nói trên.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura đã giới thiệu với các đại diện của chính phủ Syria và Ủy ban đàm phán cấp cao HNC, đại diện phe đối lập chính.
Một tài liệu đề xuất thành lập một nhóm các nhà hoạt động xã.
Hội dân sự và các nhà kỹ trị để vạch ra đường hướng cho một dự thảo hiến pháp mới.
Mục đích của động thái này là ngăn chặn tình trạng khoảng trống hiến pháp hoặc khoảng trống pháp lý trong quá trình chuyển giao chính trị đang được các bên thương thảo.
Các cuộc thương lượng lần này sẽ tập trung vào bốn vấn đề chính: thiết lập một chính quyền chung, xây dựng hiến pháp mới, tổ chức bầu cử và các biện pháp chống khủng bố.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đề nghị Trung Quốc cùng nêu ý tưởng hợp tác với Mỹ.
Nhằm xây dựng hệ thống pháp lý cho phép ba quốc gia này phối hợp ngăn chặn các sự cố trong lĩnh vực thông tin, an ninh mạng.
Trong khi đó, phe đối lập ở Mỹ đang ngăn cản tiến trình hợp tác này.
Phía Nga cho rằng sự hợp tác như vậy có thể khả thi nếu Mỹ đề xuất chương trình hành động và sẵn sàng đối thoại bình đẳng.
Tuy nhiên, phe đối lập ở Mỹ đã ngăn cản Tổng thống Trump thành lập một nhóm chuyên trách cùng xem xét thực hiện đề nghị hợp tác từ phía Nga và Trung Quốc.
Bởi vậy, khi các vụ tấn công của tội phạm.
Mạng trên phạm vi toàn cầu đòi hỏi sự quan tâm giải quyết ngay lập tức thì dường như những đề nghị từ phía Nga và Trung Quốc.
Vẫn chưa nhận được sự hồi đáp của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Vụ tấn công mạng quy mô toàn cầu vừa xảy ra cuối tuần qua đã làm dấy lên quan ngại về khả năng các cơ quan tình báo của nhiều nước.
Đang lợi dụng các lỗ hổng phần mềm cho mục đích do thám đối phương thay vì báo cho các công ty công nghệ về những sự cố này.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày.
Của truyền hình nhân dân.